Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong quý 1 năm 2024, lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1,03 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền gần 2.041,5 tỷ đồng, tước 206.468 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn, tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
Đối với lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1,02 triệu trường hợp, phạt tiền gần 2.019,5 tỷ đồng. Trong đó có 275.130 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn chiếm tới 26,8%, 1.587 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy chiếm 0,.
Về tình hình tai nạn giao thông, trong quý 1 năm 2024, toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ tai nạn.
Làm chết 2.723 người và bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2023, số người chết do tai nạn giao thông đã giảm 484 người, tương đương với 15.
Tai nạn giao thông tập trung chủ yếu ở lĩnh vực giao thông đường bộ với 6.496 vụ, làm chết 2.686 người, bị thương 5.239 người.
Trong 3 tháng đầu năm đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Quảng Ninh, Thanh Hóa, Trà Vinh, Lào Cai, Thừa Thiên Huế và Tuyên Quang.